thực chất là những quả bóng bay được bơm khí n hai o có tên hóa học là dinitermonoxid hay nitrooxid
Rồi. Sợ. Thì bạn bè em có ai bị như em không? Những người mà hút như em ấy. Đẩy ra. Bóng cười thực chất là những quả bóng bay được bơm khí N2O, có tên hóa học là dinitơ monoxide hay nitơ oxit. Các bác sĩ khuyến cáo khí N2O có thể gây ảnh hưởng trực tiếp tới hệ thần kinh và tim mạch.
Tại Bệnh viện Đa khoa cũng đã ghi nhận một số trường hợp ngộ độc khí N2O.
Nhưng trường hợp bệnh nhân nữ vừa kể trên là điển hình nhất, do bệnh nhân sử dụng bóng cười trong một thời gian dài.
Sử dụng cái khí này thì vào tác dụng vào cơ thể ban đầu là sẽ gây những cái kích thích.
Làm cho nạn nhân cười nếu lạm dụng sử dụng khí cười.
Thì có thể là gây những cái biến chứng nguy hiểm về tim mạch, hô hấp và thần kinh, có trường hợp có thể dẫn đến tử vong.
Không biết và không lường trước được hậu quả do bóng cười gây ra.
Nên một bộ phận giới trẻ vẫn sử dụng như một thú vui thời thượng.
Đó là thực tế đang báo động hiện nay.
Bóng cười thậm chí được giao bán công khai trên mạng xã hội.
Hay có trong thực đơn của một số cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Với giá vài chục đến vài trăm nghìn đồng.
Một quả tùy kích cỡ.
Chị hỏi với. Cái bóng cười này 29.000. Nhưng mà có bầu có dùng được không?
Đâu, cái này bóng nhỏ là 29, bóng to là 69. Ơ.
Cái này người ta là để thư giãn đấy chị ạ. Thế à?
Cái đứa bạn em có bầu một ngày nó hút hết 4 bình.
Có đứa thì cười, có đứa thì lại khóc, có đứa thì chả có vấn đề gì. Hiện nay.
N2O không nằm trong danh mục cấm.
Như một số loại chất kích thích khác.
Do vậy người sử dụng bóng cười chưa bị xử lý.
Lực lượng chức năng chỉ có thể xử lý các cơ sở cá nhân kinh doanh khí cười.
Với đồng thời hai hành vi.
Kinh doanh hàng hóa dịch vụ hạn chế kinh doanh.
mà không có giấy phép kinh doanh hàng hóa.
Dịch vụ hạn chế kinh doanh theo quy định.
Và hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo quy định.
Chúng tôi rất là khó khăn trong công tác xử lý.
Về mặt pháp luật.
Đối với cái cá nhân.
Có.
Những cái hành vi thì là.
Sử dụng các khí cười.
Các cái quán hát.
Chỉ xử lý các cơ sở kinh doanh.
Trong lĩnh vực hoạt động thương mại.
Trước những tác hại của loại chất kích thích này.
Thiết nghĩ ngoài việc cần tăng cường khuyến cáo.
Về tác hại của bóng cười.
Siết chặt quản lý kinh doanh bóng cười.
Ngành chức năng cũng nên xem xét quyết định.
Áp dụng các chế tài xử phạt.
Nhằm ngăn chặn việc mua bán, sử dụng bóng cười.
Quan trọng là chế tài cần phải đủ mạnh.
Đủ sức răn đe.
Nhằm tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Sáng nay ngày 30 tháng 9.
Tòa nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử.
Các bị cáo gồm hai người Trung Quốc.
Và ba người Việt Nam trong đường dây mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại.
Đây là lần đầu tiên Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Xét xử vụ án tổ chức mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại.
Tuy nhiên do không đầy đủ các thành phần tham dự.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên bố hoãn phiên tòa.
Tại phiên tòa, trong phần làm thủ tục đầu phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã kiểm tra căn cước.
Đối với các bị cáo gồm.
Kai Wulin, Kai Wufang, quốc tịch Trung Quốc.
Triệu Thị Hằng, chú tại xã Hoàng Châu.
Huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Hoàng Thị Thu Trang, chú tại xã Nhân La.
Huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Nguyễn Thị Ngọc sinh năm 2000.
Trú tại xã Liên Bảo, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Các bị cáo này cùng bị truy tố.
Về tội tổ chức mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại.
Theo quy định tại khoản 2 điều 100.
Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Tiếp sau đó, hội đồng xét xử thông báo.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Giữ quyền công tố vì lý do sức khỏe.
Nên không thể có mặt tại phiên tòa.
Ngoài ra, 6 người tham gia tố tụng khác.
Được Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Triệu tập cũng vắng mặt.
Chiểu theo điều 289, điều 290.
Và điều 297 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Hội đồng xét xử công bố.
Hoãn phiên tòa.
Phiên tòa sẽ được mở lại vào hồi 8 giờ 30 phút.
ngày mười bốn tháng mười năm hai nghìn mười chín
Ập vào ngôi nhà bỏ hoang nằm sâu trong xóm.
Thuộc thôn An Hội Bắc 2, xã Nghĩa Kỳ.
Huyện Tư Nghĩa, công an huyện Tư Nghĩa.
Tỉnh Quảng Ngãi đã bắt quả tang một nhóm.
Nhiều đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Trong số 7 đối tượng bị bắt.
Thì có tới 5 đối tượng là nữ.
Sinh sống chủ yếu tại địa bàn tỉnh.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường.
Gần 20 triệu đồng.
Ổ bạc này tập trung đánh bạc.
Kéo dài, thay đổi địa điểm liên tục.
Để qua mặt lực lượng chức năng.
Gây bức xúc trong dư luận địa phương.
Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh tạm giam Lê Thị Bé Giang.
Cư trú ấp An Thái, xã Hòa Bình.
Huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
khoảng chín h ngày hai mươi tháng chín năm hai nghìn mười chín
2019.
Lợi dụng thời điểm.
Anh Nguyễn Thành Tuấn, em chồng Giang.
Đi vắng, khóa cửa nhà.
Đối tượng đã đột nhập bằng cửa bên hông vào nhà.
Lục xoát và lấy trộm ba dây chuyền.
Hai nhẫn, một vòng đeo tay bằng vàng.
Và trên 20 triệu đồng tiền mặt.
Tài sản trộm được Giang đem trả nợ và tiêu xài.
Khi về nhà phát hiện đồ đạc.
Trong nhà nằm ngổn ngang và bị mất tài sản.
Anh Tuấn đã trình báo cơ quan công an.
Biết không thể trốn thoát.
Ngày 21 tháng 9, Lê Thị Bé Giang.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn.
Tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Thanh Tùng.
Sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 26.
Khu vực 5, phường Hải Cảng.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn.
Tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Dương Ngọc Trọng.
Sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Thuận Tân.
Xã Chuông Mít, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Và đối tượng Trần Văn Hùng.
Sinh năm 1969.
Hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Bình.
Thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoài Nhơn.
Tỉnh Bình Định ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo.
Mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý.
Nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa.
Có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm.
An toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức.
Lưu ý. Lệnh truy nã do.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.